Chiều tối nay, tiếp Bộ trưởng Kinh tế, Doanh nghiệp và Du lịch Rumani Stefan Radu Oprea.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị, bạn bè truyền thống với Romania.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cảm ơn Rumani trong vai trò Chủ tịch luân phiên EU năm 2020.
Đã hỗ trợ rất lớn trong việc thúc đẩy hoàn tất đàm phán và ký kết hiệp định EVFTA.
Và là một trong ba nước đầu tiên của EU phê chuẩn hiệp định EVIPA.
Thời gian tới, Thủ tướng đề nghị hai bên tăng cường trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Thúc đẩy quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư.
Cụ thể, hai bên cần mở rộng thị trường cho hàng hóa thế mạnh của nhau.
Trong đó có hàng nông, thủy sản của Việt Nam như cà phê, chè, hạt tiêu, tôm, cá cha, cá ba sa.
Thúc đẩy đầu tư hợp tác trong các lĩnh vực nông nghiệp, lao động, chuyển đổi số, năng lượng tái tạo.
Bảo vệ môi trường, y tế, dược phẩm, văn hóa, giáo dục đào tạo, nhất là đào tạo nguồn nhân lực dầu khí.
Đề nghị Rumani có tiếng nói thúc đẩy các nước EU còn lại sớm phê chuẩn hiệp định EVIPA.
Thủ tướng cảm ơn Rumani đã hỗ trợ 300.000 liều vaccine COVID-19 trong thời điểm Việt Nam gặp nhiều khó khăn do đại dịch.
Đề nghị Rumani tiếp tục quan tâm, tạo thuận lợi cho cộng đồng người Việt tại Rumani.
Bộ trưởng Kinh tế, Doanh nghiệp và Du lịch Rumani đánh giá cao và tin tưởng vào tiềm năng hợp tác.
Về thương mại đầu tư giữa hai nước trên nền tảng quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp.
Khẳng định sẽ phối hợp chặt chẽ với phía Việt Nam, hỗ trợ doanh nghiệp hai nước hợp tác hiệu quả hơn nữa.
Nhất là trong lĩnh vực Thủ tướng đã có ý kiến.